Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã ban hành quyết định truy nã đặc biệt bị can Vũ Viết Hải, sinh năm 1982, trú tại thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My về tội cướp tài sản.
Hải là nghi phạm mặc áo mưa, đội mũ bảo hiểm, đi xe máy ghé vào cây xăng ở xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước đổ xăng vào tối ngày 26 tháng 1.
Khi nhân viên cây xăng đang đổ xăng vào xe máy cho Hải, lợi dụng sơ hở, đối tượng này từ phía sau đã sử dụng chiếc liềm kề vào cổ nhân viên cây xăng yêu cầu đưa tiền.
Qua xác định ban đầu, số tiền đối tượng cướp của nhân viên này là hơn 15 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ cướp, thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam, Công an huyện Tiên Phước đã khẩn trương điều tra làm rõ nghi phạm và tổ chức lực lượng truy tìm Hải.
Tuy nhiên, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.